Hướng dẫn về quản lý ngoại hối đối với hoạt động đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI vào Việt Nam.
Thay thế thông tư số 192014 ngày 11 tháng 8 năm 2014 cũng của Ngân hàng Nhà nước.
Cụ thể, thông tư quy định rõ doanh nghiệp có vốn FDI là đối tượng mở tài khoản vốn đầu tư trực tiếp.
Thông tư quy định cụ thể các nội dung thu, chi trên tài khoản vốn đầu tư trực tiếp.
Bằng ngoại lệ và tài khoản vốn đầu tư trực tiếp bằng Việt Nam đồng.
Về việc chuyển tiền thực hiện hoạt động chuẩn bị đầu tư.
Thông tư quy định nhà đầu tư nước ngoài được phép chuyển tiền từ nước ngoài.
Hoặc từ tài khoản của nước ngoài thanh toán bằng ngoại tệ, đồng Việt Nam của doanh nghiệp FDI đó.
Mở tại ngân hàng được cho phép để thanh toán các chi phí hợp pháp trong giai đoạn chuẩn bị đầu tư tại Việt Nam.
Thông tư cũng quy định cụ thể trách nhiệm của tổ chức tín dụng được phép.
Doanh nghiệp có vốn FDI và nhà đầu tư nước ngoài nhằm tạo cơ sở pháp lý.
Và nâng cao trách nhiệm của tổ chức, cá nhân liên quan.
Tuân thủ quy định về quản lý ngoại hối đối với hoạt động đầu tư FDI vào Việt Nam.
Thông tư có hiệu lực thi hành từ ngày 6 tháng 9 năm 2019.
Đầu tháng 8 vừa qua, Thượng viện Mỹ đã thông qua dự thảo ngân sách lưỡng đảng cho tài khóa 2019.
Cho phép tăng chi tiêu liên bang thêm 320 tỷ đô la Mỹ và duy trì mức trần nợ công hiện tại thêm 2 năm.
Qua cả cuộc bầu cử tổng thống vào năm tới.
Dự luật ngân sách này đặt mức chi tiêu công linh hoạt cho tài khóa 2020.
Là hơn 1.300 tỷ đô la Mỹ, trong đó chi tiêu quốc phòng và các hoạt động trong nước tăng đáng kể.
Dự luật cũng duy trì mức trần nợ công hiện nay đến ngày 31 tháng 7 năm 2020.
Cho phép chính phủ liên bang vay thêm tiền và tránh tình trạng vỡ nợ trong những tháng tới.
Mặc dù Tổng thống Donald Trump hoan nghênh dự luật như một bản thỏa hiệp thực tế.
Song dự luật này phần nào cho thấy chính phủ Mỹ đã nới rộng mục tiêu kiềm chế chi tiêu.
Kế hoạch này cũng đẩy mức thâm hụt ngân sách hàng năm của Mỹ lên hơn 1.000 tỷ đô la Mỹ vào năm tới.
Chính phủ Đức dự định sẽ không cho những người không phải là công dân của Liên minh châu Âu EU.
Được hoàn thuế giá trị gia tăng VAT với những đơn hàng dưới 50 euro, tương đương với 56 đô la Mỹ.
Động thái này chủ yếu nhằm giảm tình trạng ách tắc tại biên giới với Thụy Sĩ.
Những người không phải là công dân của 28 nước thành viên EU hiện đang được hoàn thuế VAT.
Ở mức 19% đối với hầu hết mặt hàng ở Đức.
Tại các điểm hải quan khi trình biên lai của cửa hàng.
Chính sách này đã dẫn đến tình trạng ách tắc ở những khu vực gần biên giới với Thụy Sĩ.
Vốn không phải là thành viên của EU.
Nhiều người từ Thụy Sĩ, nơi giá cả có xu hướng ở mức khá cao, vẫn thường mua sắm ở Đức.
Kế hoạch này cần sự thông qua của Quốc hội Đức trước khi chính thức có hiệu lực.
Thưa quý vị, ngày 5 tháng 8 năm 2019 vừa qua.
Kho bạc Nhà nước phối hợp với Quỹ tiền tệ quốc tế tổ chức hội thảo định hướng chiến lược phát triển kho bạc nhà nước.
Giai đoạn 2021-2030, ý kiến đóng góp.
Của các chuyên gia trong và ngoài nước tại hội thảo này.
Là cơ sở quan trọng để Bộ Tài chính, Kho bạc Nhà nước.
Tiếp tục hoàn thiện dự thảo chiến lược phát triển kho bạc nhà nước.
Giai đoạn 2021-2030 phù hợp với thông lệ tốt trên thế giới.
Tình hình thực tế của Việt Nam và xu hướng phát triển của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Việc hiện đại hóa công tác thu chi luôn được Kho bạc Nhà nước ưu tiên hàng đầu.
Cụ thể, Kho bạc Nhà nước đã hiện đại hóa việc quản lý thông qua việc kết nối.
Trao đổi dữ liệu thu ngân sách nhà nước điện tử giữa kho bạc nhà nước.
Với cơ quan thuế hải quan và các ngân hàng thương mại, mở rộng tài khoản chuyên thu.
Áp dụng các hình thức thanh toán điện tử trong thu nộp ngân sách nhà nước.
Đích đến trong chiến lược phát triển kho bạc nhà nước đến năm hai nghìn ba mươi.
Là hình thành kho bạc điện tử, kho bạc mà không có bạc.
Đồng nghĩa với mô hình kho bạc hiện đại.
Theo đó, toàn hệ thống đã nỗ lực cải cách, giảm bớt các thủ tục trong thanh toán vốn ngân sách.
Song song với đó, Kho bạc Nhà nước đang đẩy mạnh triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Đến tất cả các đơn vị sử dụng ngân sách nhà nước trên toàn quốc.
Trước hết là chúng tôi phải cải cách được cái cơ chế chính sách và quy trình nghiệp vụ.
Đấy, để theo đó là có những cái quy trình để cho phép là những cái đối tượng mà giao dịch với kho bạc nhà nước.
Có thể giao dịch bằng phương thức điện tử.
Cái thứ hai là chúng ta cũng phải là quan tâm đến việc phát triển những hệ thống công nghệ thông tin.
Tuy nhiên thì để làm được cái điều này thì không phải là chỉ một mình.
Kho bạc Nhà nước làm được mà cần có sự phối hợp, có sự chỉ đạo chung của chính phủ.
Và sự phối hợp của các bộ ngành liên quan.
Ngoài ra, Kho bạc Nhà nước đã phối hợp xây dựng trình Bộ Tài chính.
Trình Chính phủ ban hành các nghị định hướng dẫn triển khai thực hiện luật quản lý nợ công.
Trong đó có nghị định quy định về cơ chế phát hành, thanh toán trái phiếu chính phủ.
Qua đó cải tiến cơ chế phát hành, giao dịch trái phiếu.
Tạo điều kiện hoàn thành nhiệm vụ huy động vốn hàng năm.
Và đáp ứng nhu cầu vốn cho đầu tư phát triển được Quốc hội, Chính phủ giao.
Đặc biệt là về công nghệ quản lý thì chúng tôi tập trung vào xây dựng một kho bạc số.
Theo đó thì Kho bạc Nhà nước sẽ có kết nối với lại các cái hệ thống công nghệ thông tin.
Của các cái bộ ngành, các đơn vị có liên quan trong cái kiến trúc tổng thể về chính phủ số.
Và cái việc phát triển kho bạc số này thì sẽ mang lại lợi ích.
cho cả những công nghệ quản lý các đơn vị có liên quan
Người dân, cho doanh nghiệp, cho các đối tượng sử dụng ngân sách.
Có giao dịch với kho bạc nhà nước.
tại hội thảo định hướng chiến lược phát triển kho bạc nhà nước giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Các chuyên gia đại diện Quỹ tiền tệ quốc tế IMF và Ngân hàng Thế giới WB.
Đánh giá cao vai trò của hệ thống kho bạc nhà nước trong quản lý tài chính công.
Đã và đang được khẳng định trong suốt thời gian qua.
Hệ thống thông tin quản lý ngân sách và kho bạc được triển khai và sử dụng.
Cho việc kiểm soát và báo cáo quỹ ngân sách nhà nước.
Hiện nay có khoảng 30 đơn vị sử dụng ngân sách được kết nối với hệ thống này.
Thông qua cổng dịch vụ công.
Nhiều giao diện được kết nối với hệ thống ngân hàng.
Vì vậy, có đến 94% chi ngân sách được thanh toán trực tiếp vào tài khoản ngân hàng.
Thu ngân sách qua phương thức điện tử.
Chỉ trong một thời gian ngắn, trên nền tảng của những thành quả đạt được.
Trong quá trình triển khai thực hiện chiến lược kho bạc nhà nước đến năm hai nghìn.
Kho bạc Nhà nước đã xây dựng được một dự thảo chiến lược phát triển.
cho giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Đặc biệt với những khuyến nghị tại cuộc khảo sát.
Và làm việc với một số đơn vị thuộc kho bạc nhà nước.
Vào trung tuần tháng 3 vừa qua của IMF về các lĩnh vực của kho bạc.
Như quản lý ngân quỹ, huy động vốn, kế toán nhà nước, thanh tra kiểm tra nội bộ.
Tổ chức bộ máy và phát triển nguồn nhân lực, công nghệ thông tin.
Đều được Kho bạc Nhà nước đã đưa vào dự thảo để hoàn thiện mục tiêu.
Định hướng phát triển tài chính công nói chung.
Và kho bạc nhà nước nói riêng cho giai đoạn tiếp theo.
Bảo đảm phù hợp với thông lệ tốt trên thế giới, tình hình thực tế của Việt Nam.
Working on similar assignments. Và xu hướng phát triển của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 hiện nay.
Trên cơ sở kết quả triển khai dự án hệ thống TAPMIS.
Kho bạc Nhà nước đã phát triển các hệ thống ứng dụng công nghệ thông tin.
Theo hướng tập trung, trực tuyến và tích hợp với hệ thống TABMIS.
Như dự án hiện đại hóa thu ngân sách nhà nước, thanh toán điện tử tập trung.
Trong nội bộ hệ thống và với hệ thống ngân hàng.
Triển khai cung cấp các dịch vụ công trực tuyến, đầu tư phát triển cơ sở hạ tầng công nghệ thông tin.
Đầu tư phát triển các ứng dụng công nghệ thông tin phục vụ cho hoạt động nghiệp vụ.
Quản lý nội ngành, từ đó đưa công nghệ thông tin là khâu đột phá, tác động lớn.
Và hỗ trợ có hiệu quả cho các hoạt động cải cách, hiện đại hóa hệ thống kho bạc nhà nước.
Thưa quý vị, kết quả khảo sát của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Đã ghi nhận những nỗ lực của Bộ Tài chính và Tổng cục Thuế.
Trong thực hiện cải cách đơn giản hóa thủ tục hành chính thuế, sửa đổi các quy trình nghiệp vụ.
Và ứng dụng công nghệ thông tin trong việc hỗ trợ doanh nghiệp kê khai thuế, nộp thuế điện tử.
Những nỗ lực này đã đem lại nhiều lợi ích thiết thực, tiết kiệm thời gian, công sức cho doanh nghiệp.
Trong năm 2019, ngành thuế tiếp tục mở rộng hệ thống khai thuế qua mạng.
Đến nay triển khai tại 63 trên 63 tỉnh, thành phố và 100% chi cục thuế trực thuộc.
phối hợp với bốn mươi chín ngân hàng thương mại

Đã hoàn thành kết nối nộp thuế điện tử với Tổng cục Thuế.
Và 63 cục thuế triển khai dịch vụ nộp thuế điện tử.
Đến nay, số lượng doanh nghiệp đã đăng ký tham gia sử dụng dịch vụ với cơ quan thuế.
Đạt tỷ lệ trên 98,10% số doanh nghiệp đang hoạt động.
Mở rộng dịch vụ hoàn thuế điện tử tại 63 tỉnh, thành phố, tổ chức.
Hỗ trợ cho các doanh nghiệp thực hiện thí điểm hóa đơn điện tử.
Có mã của cơ quan thuế tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay, Tổng cục Thuế đã triển khai đồng bộ dịch vụ thuế điện tử eTax.
Cho các doanh nghiệp và người nộp thuế.
Có thể nói là ngành thuế là một cái ngành áp dụng công cụ quản lý hiện đại nhất.
Về công tác quản lý, áp dụng công nghệ thông tin một cách triệt để.
Và đã giảm được tối đa những cái thời gian cũng như là chi phí.
Cho doanh nghiệp và cho người nộp thuế.
Điều này được cộng đồng doanh nghiệp đánh giá tích cực.
Một trong những đơn vị được khảo sát là Tổng Công ty Cổ phần May Nhà Bè.
Là một trong những doanh nghiệp hàng đầu.
Của ngành dệt may Việt Nam.
Các sản phẩm của May Nhà Bè được khách hàng tin dùng.
Như bộ vest, sơ mi, quần.
Với những thương hiệu Decaso, Matana, Novelty.
Và là đối tác cung cấp sản phẩm thời trang đồng phục.
Cho các đối tác lớn như ngân hàng hay các hãng hàng không.
Cùng với mạng lưới hàng trăm cửa hàng bán.
Và giới thiệu sản phẩm trên toàn quốc.
Là một doanh nghiệp triển khai rất sớm các nghiệp vụ kế toán, quyết toán.
Nộp thuế điện tử và sử dụng hóa đơn điện tử.
Doanh nghiệp rất hài lòng với những cải cách thiết thực.
Trong công tác hỗ trợ doanh nghiệp và người nộp thuế của ngành thuế.
Chúng tôi là những doanh nghiệp mà có hệ thống cửa hàng rất nhiều trên toàn quốc.
Do vậy nên là cái việc mà đi nộp thuế hàng ngày thì vừa mất thời gian của doanh nghiệp.
Vừa tốn cái chi phí rồi tốn giấy tờ.
Và nhiều khi doanh nghiệp chưa hiểu biết thì lại mất rất nhiều thời gian.
Và nó không minh bạch trong cái việc nộp thuế nữa.
Nhưng mà từ khi mà có cái cách nộp thuế mới này.
Thì chúng tôi có thể nộp 24 trên 24 giờ.
Và kể cả ngày thứ bảy, chủ nhật.
Và cái thời gian thì rất là chính xác.
Một đại diện doanh nghiệp khác được khảo sát là công ty cổ phần mạng Meta.
Một đơn vị hoạt động hơn 10 năm trong lĩnh vực thương mại điện tử tại Việt Nam.
Với việc kinh doanh qua mạng hàng chục ngàn sản phẩm.
Thuộc nhiều lĩnh vực khác nhau.
Không chỉ là đơn vị chấp hành tốt các nghĩa vụ pháp luật thuế.
Công ty cổ phần mạng Meta còn được biết đến là một đơn vị tiên phong.
Trong việc triển khai hóa đơn điện tử.
Và cung cấp 100% hóa đơn giá trị gia tăng cho các sản phẩm được bán ra.
Việc ngành thuế triển khai đơn giản hóa thủ tục hành chính thuế.
Sửa đổi các quy trình nghiệp vụ và ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong việc hỗ trợ doanh nghiệp kê khai thuế, nộp thuế điện tử.
Đã giúp cho doanh nghiệp tập trung hơn vào việc phát triển kinh doanh.
Tiết kiệm được nhiều thời gian và chi phí.
Hóa đơn chính là một cái bằng chứng hợp pháp để bảo vệ của người tiêu dùng.
Và đối với phần doanh nghiệp, ngành thuế cũng tuyên truyền.
Nhưng mà cũng nên có những các cái chế tài đủ mạnh.
Đối với những doanh nghiệp mà thực sự mong muốn né tránh.
Trong cái việc xuất hóa đơn cho người tiêu dùng.
Và theo tôi thì để tôi cũng nghĩ là ngành thuế nên phát triển thêm.
Nhiều cái đường dây trực tuyến để có thể tiếp nhận được cái phản ánh.
Của người dân hay của doanh nghiệp để từ đó có thể xử lý kịp thời.
Để góp phần giảm bớt những khó khăn, vướng mắc cho doanh nghiệp Việt Nam.
Trong việc thực hiện chính sách và thủ tục hành chính thuế.
Theo đại diện của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Ngành thuế cần tiếp tục rà soát, loại bỏ hoặc đơn giản hóa.
Các thủ tục hành chính thuế không cần thiết.
Nâng cao chất lượng thông tin và tăng tính công khai, minh bạch.
Góp phần giúp doanh nghiệp Việt Nam giảm bớt các chi phí.
Trong quá trình hoạt động sản xuất kinh doanh và nâng cao năng lực cạnh tranh.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng.
Phòng phóng sự phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.